Tuổi ăn rất nhiều rau xanh nhưng vẫn bị táo bón.
Mỗi khi táo nặng quá, đi khám bác sĩ thường kê chất xơ.
Nhưng cứ ngừng uống chất xơ lại táo.
Vậy xin hỏi bác sĩ là uống chất xơ liên tục như vậy có hại gì cho đường ruột hay không?
Em vẫn cho cháu ăn rau nhưng ăn nhiều rau lại không ăn được thức ăn khác.
Bác sĩ tư vấn cho em nên cho cháu ăn như thế nào?
Rồi, cảm ơn câu hỏi của một bạn giấu tên.
Và bây giờ đây hãy lắng nghe hai chuyên gia của chúng tôi sẽ lần lượt chia sẻ chút cho bạn về trường hợp này nhé.
Đầu tiên xin được mời bác sĩ Hà.
Thì như cái phần chia sẻ thì bà mẹ này có nói đến cái chuyện là em bé bị táo bón.
Với trẻ nhỏ, táo bón của chúng ta thì phần lớn là các cái nguyên nhân táo bón người ta gọi là chức năng.
Chức năng tức là nó không có tổn thương gì ở trên đường ruột cả.
Nó cũng không có bất thường gì về mặt cấu trúc giải phẫu cả.
Nó chiếm đến khoảng 90-95% các em bé bị táo bón.
Thế thì với những cái bạn mà bị táo bón thì bao giờ bác sĩ người ta cũng phải hỏi.
Về cái khẩu phần ăn của con.
Ở đây thì bà mẹ quan tâm đến khẩu phần chất xơ thôi thì chưa đủ.
Tại vì người ta phải xem là lượng tinh bột bạn ấy ăn vào như thế nào.
Lượng chất béo của bạn là bao nhiêu.
Và đặc biệt là lượng chất đạm nữa.
Có những bạn mà ăn một cái lượng chất đạm rất là lớn.
Hoặc là một lượng tinh bột rất là nhiều.
Mà cũng bổ sung xơ đầy đủ đấy.
Nhưng mà cái lượng nước cung cấp vào không có đủ.
Thì trong trường hợp đấy các bạn ấy sẽ vẫn bị táo bón.
Thế ở đây thì bà mẹ mới có nhấn mạnh đến cái chuyện là mình bổ sung nhiều chất xơ.
Thì thật ra chất xơ là một cái thứ mà.
Nó là một cái nguồn thực phẩm cho các cái lợi khuẩn ở trong đường ruột nó phát triển.
Nó làm cho cái phân nó xốp và giúp cho cái nhu động ruột nó tăng co bóp.
Thế tuy nhiên mà cái lượng chất xơ nó nhiều quá thì nó lại cũng không tốt.
Nó cũng không làm cho cái đường ruột của chúng ta nó được vận hành một cách bình thường.
Thế cho nên là trong với những cái bạn mà điều trị táo bón của chúng tôi ấy,
Thì bao giờ chúng tôi cũng phải phỏng vấn kỹ về khẩu phần ăn.
Và với những bạn mà khi lượng ăn chất xơ rất là nhiều.
Thì tôi lại thậm chí là còn phải giảm bớt cái lượng rau và chất xơ đi.
Để đảm bảo bạn ấy ăn thêm được những cái thành phần khác nữa.
Đấy là việc thứ nhất.
Vì thứ hai là phải hỏi về cái lượng nước mà bạn ấy đã uống hàng ngày.
Bà mẹ cung cấp nước cho con như thế nào?
Để mình đưa được ra cái lượng nước tối thiểu hay lượng nước khuyến nghị cho các bạn đấy.
Đấy là vấn đề thứ hai.
Vấn đề thứ ba với những bạn táo bón ấy.
Thì khi các con bị táo bón thì thường các con sẽ dặn và các con đi đại tiện sẽ rất là đau.
Bởi vì nó có thể gây tổn thương cái vùng hậu môn của các con.
Và khi tổn thương cái vùng hậu môn đấy.
Mà bác sĩ không có.
Cái biện pháp điều trị phù hợp.
Thì mình cứ cho chất xơ, mình cứ cho tất cả các thứ thuốc.
Nhưng đứa trẻ thì nó cứ nhịn đi đại tiện một cách chủ động.
Thì cũng không bao giờ giải quyết được cái việc táo bón của các bạn ấy cả.
Thế cho nên bao giờ cái người bác sĩ nhi hay cái người bác sĩ tiêu hóa.
Người ta cũng phải kiểm tra cái hậu môn của con.
Xem có rách hậu môn, có nứt kẽ hậu môn, có các tổn thương vùng hậu môn không.
Và sau hết tất tần tật những cái việc ấy rồi.
Thì người ta mới quyết định đến cái việc là cung cấp lượng nước.
Cung cấp chế độ ăn.
Cung cấp các cái thuốc nhuận tràng.
Để giúp cho cái việc tiêu hóa của các bạn ấy.
Và nếu như cái lượng chất xơ của các bạn ấy mà bổ sung qua rau quả chín không đủ.
Thì lúc này chúng tôi sẽ bổ sung các cái chất xơ có nguồn gốc từ dược phẩm.
Hoặc là những cái chất xơ trong các cái thực phẩm chức năng.
Để giúp cho cái việc tiêu hóa của các em bé được tốt.
Và vấn đề cuối cùng, một vấn đề vô cùng quan trọng.
Mà các ông bố bà mẹ thường quên.
Khi mà điều trị táo bón cho con.
Tức là tập cho bé đi đại tiện vào một giờ nhất định trong ngày.
Tại vì nếu như mình cứ để cho bé một cách tự do.
Rồi mình lại bảo đến trường thì con sẽ đi.
Đến trường thì cô lại không cho đi.
Thế là bé lại nhịn thì không bao giờ có thể giải quyết được.
Như vậy rất rất nhiều việc phải làm.
Thì mới có thể giải quyết được cái táo bón của con anh chị.
Chứ không phải chỉ bổ sung một chất xơ.
Dạ vâng, xin cảm ơn bác sĩ Việt Hà.
Giáo sư Lâm.
Trong trường hợp này thì dinh dưỡng nên như nào nhỉ?
Thì tôi nghĩ rằng bà mẹ cũng đã quan tâm đến bổ sung nhiều rau xanh.
Mẹ gọi là chất xơ.
Nhưng mà ở đây chúng ta chú ý là.
Cũng như.
Phó giáo sư Việt Hà.
Và có thể bổ sung chất xơ hòa tan.
Nhưng mà ở trong mẹ có thể chọn.
Nếu mà khi ăn rau ấy.
Mẹ phải chọn những cái rau mà nó hơi nhớt nhớt.
Là nó nhiều chất xơ hòa tan.
Ví dụ chúng ta.
Rau mùng tơi, rau đay này.
Hay là cái quả đậu bắp ấy.
Nó cũng nhiều cái chất Rau. Rau ngót có được không ạ?
Rau ngót thì cũng nhiều chất xơ.
Chứ không nhiều chất xơ hòa tan.
Như là rau mùng tơi và rau đay ạ.
Thì hai nữa thỉnh thoảng mẹ có thể cho con ăn khoai lang.
Cái củ khoai lang hoặc lá khoai lang.
Nó làm thay đổi cái pH của ruột.
Các cháu cũng dễ đi ngoài hơn.
Đi trong trường hợp nữa.
Thì tôi nghĩ rằng mẹ cũng phải xem là.
Con mình có bị thiếu vitamin D không?
Chính cái thiếu vitamin D.
Nó làm cho canxi trong khẩu phần ăn.
Nhất là các cháu lại uống nhiều sữa nữa.
Thì rất nhiều canxi không được hấp thu.
Thế là nó kết hợp với chất béo trong chế độ ăn.
Nó lại tạo ra cái táo bón.
Đấy thì ta lại phải kết hợp xem.
Bên cạnh cái táo bón thì thiếu vi chất hay không?
Thiếu D hay không.
Thì rất là quan trọng.
Thì chúng tôi cũng gặp nhiều cháu.
Đúng là bổ sung đủ chất xơ mẹ bầu.
Đủ nước uống vẫn táo bón.
Nhưng mà cho uống vitamin D có khi lại hết. Đó.
Đôi khi có những trường hợp rất lạ nhỉ.
Những người bảo táo thì ăn nhiều rau xanh.
Và đi cho.